Thưa quý vị, tới đây, việc cấp và quản lý biển số xe.
Biển số xe máy ô tô sẽ được tiến hành theo mã số định danh của chủ xe, hay còn gọi là biển số định danh.
Theo dự thảo thông tư quy định về cấp, thu hồi đăng ký biển số xe cơ giới của Bộ Công an, hồ sơ đăng ký cấp biển số xe không có sự thay đổi.
Điểm khác ở đây là cách thức Bộ Công an quản lý cơ sở dữ liệu của phương tiện nên sẽ tạo nhiều thuận lợi cho người dân.
Trước đó, biên tập viên Phương Thảo đã có cuộc trao đổi với Đại tá Nguyễn Quang Nhật, trưởng phòng hướng dẫn tuyên truyền, điều tra giải quyết tai nạn giao thông, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an để làm rõ hơn về vấn đề này.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Đầu tiên thì xin được cảm ơn đồng chí đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa đồng chí, là thuật ngữ biển số định danh là thuật ngữ lần đầu tiên được đưa vào thông tư về cấp thu hồi đăng ký biển số xe cơ giới. Thảo ơi, chị đã điểm báo
Vậy xin đồng chí có thể chia sẻ cụ thể hơn thế nào là biển số định danh không ạ?
Vâng, có thể nói đây là lần đầu tiên trong cái dự thảo thông tư quy định về đăng ký xe thì có một quy định mới, đó là biển số định danh. Thì.
Biển số định danh nó là biển số xe được cấp và quản lý theo cái mã định danh của chủ xe.
Ví dụ như là đối với chủ xe là công dân Việt Nam ấy, thì biển số xe được cấp và quản lý theo số định danh cá nhân.
Thế còn đối với chủ xe là người nước ngoài ấy, thì biển số xe được quản lý theo cái số định danh của người nước ngoài do cái hệ thống định danh và xác thực điện tử nó xác lập, hoặc là số thẻ thường trú, số thẻ tạm trú.
Còn đối với chủ xe là tổ chức thì biển số xe được quản lý theo cái mã số thuế.
Và trường hợp nếu như mà không có mã số thuế thì quản lý theo mã định danh điện tử của tổ chức do hệ thống định danh và xác thực điện tử xác lập. Khi nào ấy thì chị hướng dẫn nhiều quá.
Vậy xin đồng chí cho biết là vì sao việc quản lý biển số xe bằng mã định danh thì sẽ ưu việt hơn so với cách quản lý trước đây ạ?
Cấp cái biển số định danh này thì nó giúp cho cái việc đăng ký xe và tiến tới cái đăng ký xe điện tử sẽ tạo thuận lợi hơn trong cái việc tích hợp đối với cả cái ứng dụng định danh điện tử VNeID.
Và người dân thì sẽ không cần phải mang nhiều loại giấy tờ khi tham gia giao thông, cũng như khi thực hiện cái thủ tục hành chính hoặc là khi mà giao dịch trên cái môi trường điện tử.
Nó cũng giúp giảm thời gian, chi phí đi lại của người dân. Thế và nó cũng còn giúp cho cái cơ quan quản lý được chặt chẽ hơn, chính xác hơn.
Khi mà chuyển quyền sở hữu xe, khi mà thừa kế cho tặng xe thì người dân vẫn được giữ lại cái biển số đó.
Kể cả cái trường hợp là nếu như người dân mà đấu giá để có được cái biển số.
Thì cũng giúp cho người dân giữ lại được cái biển số và xác thực nó chính xác đối với cả một cái cá nhân, một cái tổ chức nhất định.
Và giúp cho cái việc là người dân cũng không phải chuyển vùng khi mà thực hiện cái việc mà thay đổi cái nơi cư trú của mình.
Việc cấp biển số định danh thì cũng một mặt khác thì nó giúp cho cái cơ quan nhà nước trong cái việc quản lý được nhanh chóng, được thuận tiện, được giảm thiểu đi nguồn nhân lực và tiết kiệm thời gian hơn.
Và đây cũng là một.
Trong những cái hoạt động chuyển đổi số quốc gia mà lực lượng cảnh sát giao thông cũng đang tham mưu cho Bộ Công an để thực hiện.
Thưa đồng chí là có ý kiến cho rằng biển số đã định danh thì một biển số sẽ gắn với nhiều xe mà mình sở hữu.
Vậy thì hiểu như vậy có đúng không ạ?
Về nguyên tắc đăng ký xe thì cái biển số vẫn phải được gắn với một cái xe nhất định.
Và là có một biển số đó nhưng nó sẽ gắn với một cái người chủ xe.
Có thể là cá nhân hoặc có thể là tổ chức.
Và từ đây thì nó sẽ có cái thuật ngữ là biển theo người.
Chứ còn không phải là cái thuật ngữ là biển theo xe như cái quy định đang hiện hành.
Nhưng không có nghĩa là biển theo người là thích lắp vào xe nào thì lắp cũng được.
Mà nó vẫn phải được lắp vào một cái xe cụ thể. Bây giờ anh Tuấn ra tận đi. Cho nó bảo anh Tuấn ra tận tôi chuẩn bị.
Điều này thì có thể là một người là có thể là có nhiều cái biển số định danh.
Nhưng chỉ cần là khi cơ quan quản lý xác định cái biển đó.
Thì sẽ xác định được.
Về chủ sở hữu là của một người đó, của một cái tổ chức đó.
Vâng, xin được cảm ơn đồng chí với những phân tích vừa rồi.
Việc cấp biển số định danh sẽ là những bước đi để tiến tới việc cấp đăng ký xe điện tử.
Sau đây sẽ là một vài lưu ý đối với người dân khi làm thủ tục đăng ký xe cấp đổi, cấp lại thủ tục đăng ký xe.
Sau khi chủ xe nộp hồ sơ và được cán bộ đăng ký xe kiểm tra hồ sơ xe, thực tế xe.
Nếu xe đảm bảo đủ điều kiện được cấp biển số.
Thì sẽ cấp biển số mới. Với chủ xe chưa được cấp biển số định danh, đã có biển số định danh nhưng đang đăng ký cho xe khác thuộc sở hữu của mình, hoặc cấp lại theo biển số định danh cũ, biển số định danh cũ đã được thu hồi.
Kê khai online trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Ngoài biển số định danh, dự thảo cũng đề xuất mọi thủ tục đăng ký xe phải thực hiện kê khai online trên cổng dịch vụ công quốc gia, cổng dịch vụ công Bộ Công an.
Sau khi kê khai thành công, cổng dịch vụ công gửi.
Tin nhắn thông báo mã hồ sơ để chủ xe làm thủ tục đăng ký xe tại cơ quan đăng ký xe có thẩm quyền.
Chỉ những trường hợp không thực hiện được do không có dữ liệu hoặc lỗi kỹ thuật thì có thể làm trực tiếp tại cơ quan đăng ký xe.
chỉ những trường hợp không thực hiện được do không có dữ liệu hoặc lỗi kỹ thuật thì có thể làm trực tiếp